Ngày 10 tháng 9, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Trà Vinh ra quyết định tạm giữ hình sự Đặng Hoàng Nam, 41 tuổi, ngụ ấp Sóc Vinh, xã Phương Thạnh, huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh về hành vi can tội giết người.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai vào khoảng 20 h ngày 9 tháng 9, khi đang nhậu một mình tại nhà thì mẹ ruột là bà Đoàn Thị Thao, 79 tuổi, ngụ cùng địa phương đến nhắc nhở.
Đến khoảng 23 h 45 phút cùng ngày, Nam đến nhà mẹ ruột để thăm hỏi và nói chuyện thì bà Thảo nhắc nhở lại việc hồi chiều và bỏ đi ra ngoài sân.
Lúc này Nam đi theo phía sau, dùng dao cắt vào cổ nạn nhân rồi bỏ dao tại hiện trường và đi về nhà.
Bà Thao được người dân đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong ngay sau đó do vết thương quá nặng.
Hiện vụ việc cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang tiếp tục điều tra và.